64 viên thuốc lắc, hai hộp nhựa chứa chất bột màu trắng, xanh với tổng trọng lượng hơn 500 gram. Khương khai nhận đây là bột ma túy dùng để nén lại thành viên thuốc lắc. Tại nhà của Thạch ở quận Thủ Đức, trinh sát đã thu giữ nhiều tang vật dùng để sản xuất ma túy như 5 chai còn chứa khoảng 5 lít và 2 xô nhựa chứa khoảng 30 lít các loại dung dịch, hai can nhựa chứa khoảng 30 kg bột màu trắng, ba gói chứa 1.500 g bột trắng, 45 lọ thuốc tân dược.
Cũng tại tỉnh Đồng Nai, sau nhiều ngày theo dõi, phòng cảnh sát hình sự.
Phối hợp với phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đồng Nai và hai trung đoàn cảnh sát cơ động.
Trực thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức vây bắt và triệt xóa sòng bạc.
Dưới hình thức đá gà và lắc bầu cua trên đồi tràm tại ấp Lộ Đức, xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã bắt giữ 45 đối tượng, thu giữ 9 con gà đá, hơn 90 triệu đồng.
Hàng chục điện thoại di động, một bộ chơi bầu cua và gần 20 xe mô tô.
Đối tượng trực tiếp đứng ra tổ chức sòng bạc này là Phạm Văn Đạt.
Trú tại phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa.
Cùng tham gia với Đạt còn có Cao Hoài Phương, tạm trú tại xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom.
Làm trọng tài và thu tiền sâu.
Phòng cảnh sát hình sự đã bàn giao đối tượng cùng tang vật cho công an huyện Trảng Bom.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Từng là trình dược viên nhưng lại sử dụng ma túy, do không có tiền tiêu xài và đang thiếu nợ.
Nên đã ra tay cướp giật tài sản, đối tượng Trần Thanh Thắng trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Vừa bị công an huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Trước đó tiếp nhận tin báo của người dân về việc một học sinh đang là học sinh lớp 12 tại địa phương.
Bị đối tượng đi trên xe máy cướp giật túi sách trên quốc lộ 53.
Qua điều tra, lực lượng công an xác định Thắng là thủ phạm thực hiện vụ cướp giật trên và đưa về cơ quan công an làm việc.
Tại đây, Thắng khai nhận khi điều khiển xe máy trên quốc lộ 53 hướng từ Trà Vinh về Vĩnh Long.
Đến đoạn gần ngã ba Vũng Liêm, huyện Vũng Liêm thì phát hiện em học sinh đang điều khiển xe đạp.
Trên giỏ xe có một chiếc cặp da nên đã nảy sinh ý định cướp giật.
Đối tượng đã áp sát xe và giật chiếc cặp ra rồi tẩu thoát.
Một đối tượng mua bán vận chuyển trái phép pháo nổ vừa bị lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Công an thành phố Lạng Sơn đã phối hợp với phòng an ninh đối nội của công an tỉnh.
Làm nhiệm vụ tại khu vực phường Quốc lộ 1A, tại khu vực khối 8, phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn.
Phát hiện Phạm Văn Mạnh trú tại huyện Cẩm Thủy, Thanh Hóa đang vận chuyển và tàng trữ 18 hộp pháo nổ.
Do Trung Quốc sản xuất, tổng trọng lượng 24 kg.
Mạnh khai nhận mua số pháo trên tại cửa khẩu Tân Thanh với giá là 4,8 triệu đồng để về quê đốt trong dịp Tết.
Hiện các lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại Phú Yên, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông.
Và đội quản lý thị trường số 1 phát hiện một vụ vận chuyển bánh kẹo cùng nhiều hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Tiến hành dừng kiểm tra xe ô tô tải do tài xế Lê Văn Tấn, chú tại huyện.
Xuyên, tỉnh Quảng Nam điều khiển, lưu hành hướng Nam Bắc.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe chở một khối lượng bánh kẹo không có hóa đơn chứng từ.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ cùng nhiều hàng hóa phụ tùng xe máy, nội thất xây dựng vi phạm nhãn mác.
Lực lượng chức năng đã tiến hành tạm giữ và ra quyết định xử phạt hành chính.
Đối với các cá nhân và tổ chức liên quan, số tiền là 4,5 triệu đồng.
thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc